Dựa trên các số liệu từ những năm trước, chỉ riêng bến xe miền Tây sẽ có lượng hành khách về quê ăn Tết tăng từ 10 đến 15% so với năm trước.
Bến xe miền Tây đã cam kết với thành phố sẽ có đủ xe để phục vụ người dân về quê ăn Tết.
Đặc biệt trong dịp Tết Dương lịch, các hãng xe ở bến xe miền Tây sẽ không tăng phụ thu.
Theo dự báo, cao điểm phục vụ hành khách sẽ rơi vào ngày 27 và 28 tháng Chạp, tức ngày 24 và ngày 25 tháng 1, vào khoảng hơn 60 hành khách một ngày.
Để bảo đảm cam kết nhu cầu của hành khách đến đâu, các bến xe sẽ phục vụ đến đó.
Bến xe miền Tây đã đề nghị Sở Giao thông Vận tải tp Hcm tăng cường xe buýt sang phục vụ tuyến đường dài từ Hợp tác xã Vận tải 19 tháng 5 và công ty xe khách Sài Gòn.
Lượng xe được điều thêm là 60 chiếc xe 40 chỗ.
Riêng dịp Tết Dương lịch, bến xe cũng đã dự trù tăng cường 25 chiếc xe buýt để hỗ trợ giải tỏa lượng khách.
Theo kế hoạch, bến xe miền Tây bắt đầu bán vé Tết Nguyên đán vào ngày 7 tháng 1 năm 2017, tức ngày 10 tháng 12 âm lịch, đến ngày 21 tháng 1 năm 2017, tức ngày 30 Tết.
Hành khách muốn mua vé có thể tới trực tiếp bến xe miền Tây tại số 395 Kinh Dương Vương, phường An Lạc, quận Bình Tân hoặc liên hệ qua số điện thoại 08 3751 0524 cũng như web www.pxmt.com.vn.